Công an tỉnh Bình Dương đang phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước và Tây Ninh mở rộng điều tra băng nhóm đi ô tô trộm cắp liên tỉnh.
Vừa bị công an huyện Dầu Tiếng triệt phá, bắt giữ 3 đối tượng và thu giữ 2 xe ô tô cùng nhiều tài sản có giá trị.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ cùng chú tại tỉnh Bình Dương.
Một trong ba đối tượng này đã bị lực lượng chức năng đã bắt giữ trước đó khi mà đang điều khiển xe ô tô tải biển số 61P.
Bên trong chở hai xe máy là vật chứng của các vụ trộm.
Quá trình điều tra, công an huyện Dầu Tiếng tạm giữ thêm một xe ô tô là phương tiện thực hiện phạm tội và bắt giữ thêm hai đối tượng còn lại.
Quá trình đấu tranh mở rộng thì các đối tượng đã khai nhận và đã thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị trấn Dầu Tiếng.
Và 6 vụ khác trên địa bàn tỉnh Bình Phước, tỉnh Tây Ninh với tài sản trị giá là hơn 800 triệu đồng.